Liên quan đến vụ tai nạn giao thông, xe đầu kéo làm rơi hàng chục khối bê tông cỡ lớn làm một người tham gia giao thông tử vong.
Công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang đang tiến hành điều tra xác định nguyên nhân để xử lý theo quy định.
Cụ thể vào chiều ngày 6 tháng 12 tại đường gom cao tốc Hà Nội Bắc Giang, đoạn qua Cống Chui, gần công ty Sài Gòn Bắc Giang, khu công nghiệp Quang Châu.
Xe đầu kéo do tài xế Phạm Quang Huy, chú huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang điều khiển, kéo theo rơ móc đã làm rơi nhiều khối bê tông cỡ lớn xuống đường.
Vụ việc khiến một nam công nhân điều khiển xe gắn máy tử vong tại chỗ, cả nạn nhân và xe máy bị vùi lấp dưới các khối bê tông.
Và hiện tài xế Huy đã ra trình diện cơ quan công an, còn thi thể của nạn nhân xấu số đã được bàn giao cho gia đình an táng.